Hơn 12.500 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng từ đã được lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Trì, Hà Nội phát hiện thu giữ.
Cơ quan điều tra đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Đây được coi là vụ án về buôn bán thuốc lá điếu nhập lậu lớn nhất tại địa bàn được lực lượng công an khám phá.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Trì đã phát hiện nhóm đối tượng là Phạm Phương Tuấn.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại phường Thạch Bàn, quận Long Biên.
Và đối tượng Hồ Văn Hoan sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại Ngô Xá, Cẩm Khê, Phú Thọ.
Có hành vi buôn bán, tàng trữ hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu do nước ngoài sản xuất.